Xin được tiếp tục với một chiến công khác của lực lượng công an nhân dân.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Hưng Yên vừa triệt phá đường dây tổ chức đánh bạc.
Và đánh bạc qua mạng internet dưới hình thức cá độ bóng đá.
Đường dây do Nguyễn Văn Kiên, chú tại huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên cầm đầu.
Cùng với 6 đối tượng gồm Ngô Văn Quyết chú tại Hà Nội, Nguyễn Trọng Quyền, Phạm Văn Lợi.
Nguyễn Trần Hoán, Nguyễn Trường Giang, Luyện Duy Thành đều trú tại tỉnh Hưng Yên.
Kết quả điều tra xác định, Nguyễn Văn Kiên đã lấy tài khoản tổng Supermaster.
Trên trang mạng bóng88.com có máy chủ đặt tại nước ngoài.
Sau đó chia thành các trang tổng nhỏ, master và agent.
Giao cho một số đối tượng trên địa bàn tỉnh Hưng Yên và thành phố Hà Nội.
Ra agent hay gọi là đại lý. Và từ agent ý tôi cắt ra nhiều mơn bơ các tài khoản cá độ bóng đá cho các khách. Đấu tranh mở rộng vụ án, đến ngày 27 tháng 5 năm
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên tiếp tục bắt giữ hai đối tượng.
Có liên quan trong đường dây về hành vi tổ chức đánh bạc gồm.
Chu Văn Quyết sinh năm 1996 và Đặng Quốc Oai sinh năm 1989.
Đều trú tại huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã thu giữ 13 chiếc điện thoại di động.
Ba bộ máy tính, phong tỏa 8 tài khoản ngân hàng.
Cùng nhiều thiết bị kết nối mạng internet và hàng nghìn trang tài liệu có liên quan.
Bước đầu xác định lượng tiền giao dịch của các đối tượng trong đường dây.
Lên đến gần 100 tỷ đồng.
Sau khi đã có đủ căn cứ, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với 9 đối tượng.
Về các tội tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên.
Đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.